Câu chuyện khởi nguồn từ việc một chủ quán ăn phát hiện chai nước uống Number One của Tân Hiệp Phát.
Có dị vật giống một con ruồi. Người này sau đó đã liên hệ với Tân Hiệp Phát và yêu cầu đưa anh ta.
Tiền để đổi lấy sự im lặng. Sau nhiều lần thương lượng, Tân Hiệp Phát đã đồng ý đưa cho vị khách.
Này 500 triệu đồng để đổi lấy sự im lặng. Tuy nhiên, trong lúc hai bên đang giao dịch thì bất ngờ.
Công an ập tới bắt quả tang. Mặc dù với tâm thế người bị hại, nhưng chính thương hiệu này rơi vào.
Một cuộc khủng hoảng truyền thông. Nhiều người cho rằng Tân Hiệp Phát đã bẫy người tiêu dùng.
Ỉ lớn bắt nạt bé và kêu gọi tẩy chay sản phẩm của công ty. Xuất hiện trước truyền thông thời điểm đó.
Một đại diện Tân Hiệp Phát tự tin cho rằng sẽ giải quyết mọi việc chủ động và lường trước hệ quả.
Sẽ xảy ra. Tuy nhiên, dường như thực tế đã không diễn ra như dự đoán. Lãnh đạo Tân Hiệp Phát phải.
Thừa nhận nếu người tiêu dùng tiếp tục quay lưng với sản phẩm thì doanh nghiệp có nguy cơ phá sản.
Trong vài năm tới. Đáng lưu ý, trong thông cáo phát đi ngay trước phiên tòa xét xử vụ án con ruồi.
500 triệu đồng giữa người khách hàng và phía Tân Hiệp Phát. Doanh nghiệp này cho hay sự việc này đã.
Làm ảnh hưởng lớn đến uy tín thương hiệu và doanh thu của tập đoàn. Ước tính thiệt hại thực tế khoảng
Ngày 8 tháng 9 năm 2016, tòa án xét xử Võ Văn Minh cưỡng đoạt 500 triệu đồng.
Công ty Tân Hiệp Phát trong vụ chai Number One có ruồi tại Tòa án Nhân dân cấp cao ở thành phố.
Hồ Chí Minh đã trở thành tâm điểm quan tâm của dư luận cả nước. Đến phiên tòa lần này, bị cáo.
Minh kháng cáo kêu oan với quan điểm chính cho rằng công ty Tân Hiệp Phát đã cố tình gài bẫy.
Mình khi một mặt đồng ý thương lượng với Minh từ mức tiền bị cáo đề nghị là 1 tỷ đồng để mua sự.
Im lặng xuống còn 500 triệu đồng, nhưng lại âm thầm báo công an để khi anh nhận tiền từ công ty.
Thì bị các trinh sát bắt giữ.
Tại phiên tòa, bị cáo Minh nhấn mạnh quan điểm của bản thân cho rằng lỗi chính khi chai Number One có ruồi.
Là do quá trình sản xuất không đảm bảo vệ sinh của công ty Tân Hiệp Phát. Vì thế khi mua sự im lặng.
Của mình thì đôi bên cũng có lợi. Khi công ty giữ được uy tín, còn bị cáo thì có tiền nhờ công phát hiện.
Tại phiên tòa, bị cáo chỉ kháng cáo kêu oan, không kháng cáo yêu cầu giảm nhẹ hình phạt.
Hội đồng xét xử quyết định.
Không giảm hình phạt cho bị cáo, giữ nguyên mức 7 năm tù.
Theo luật sư Trương Thanh Đức, đây là cái giá mà doanh nghiệp như Tân Hiệp Phát phải trả cho những ứng xử thiếu khôn ngoan của mình.
Thậm chí nếu sau phiên tòa phúc thẩm, vị khách hàng kia vẫn bị tuyên án tù nặng.
Thì doanh nghiệp sẽ phải đối mặt với nguy cơ phá sản do bị người tiêu dùng quay lưng.
Cái sai nhất ở đây do ứng xử kém văn hóa của doanh nghiệp và là thứ không thể tha thứ được.
Người tiêu dùng mà cố tình tạo ra mọi tình huống để tống tiền thì có tội.
Nhưng trường hợp này không hẳn là như vậy.
Người ta đặt vấn đề doanh nghiệp đồng ý hay không, không bị cưỡng ép, phụ thuộc hay bị ảnh hưởng gì nghiêm trọng.
Nếu đường đường một doanh nghiệp làm ăn bài bản, uy tín thì chả việc gì phải ngại.
Đằng này nhiều người cho rằng anh lại bẫy, lại dằn mặt người tiêu dùng.
Luật sư nói.
Về phía người tố cáo, anh ta có vi phạm nhưng theo tôi, nặng thì nên xử án treo, không thì xử phạt hành chính thôi.
Luật sư Đức nhận định.
Nhiều chuyên gia kinh tế đồng tình quan điểm này và cho rằng.
Hiện nay, xã hội tinh tường hơn nhiều, do vậy người tiêu dùng mới tẩy chay khủng khiếp như thế.
Nếu giờ vẫn đi theo logic xử mạnh tay, bỏ tù cả chục năm thì có khi doanh nghiệp sẽ sập tiệm.
Đừng khiến người tiêu dùng phản ứng tiêu cực thêm, sẽ chả được gì cả.
Về phía Tân Hiệp Phát cho hay.
Dù thiệt hại lớn về mặt kinh tế, nhưng doanh nghiệp này không yêu cầu bồi thường.
Vị luật sư nói.
Đừng nói là không đòi mà không có lý do gì để đòi cả.
Phải chứng minh được là có thiệt hại trực tiếp.
Còn ở đây tôi hiểu là người tiêu dùng không sử dụng sản phẩm khiến doanh nghiệp thiệt hại, chứ không phải là người ta làm thiệt hại.
500 triệu vẫn còn nguyên 500 triệu của anh.
Chỉ người ta thiệt hại vì phải vào tù mà thôi.
Tân Hiệp Phát bước chân vào ngành nước giải khát kể từ năm 1997.
Tiền thân là nhà máy bia Bến Thành.
Nhà máy thô sơ đầu tiên.
Được vợ chồng ông Trần Quý Thanh gây dựng nằm trên đường Nơ Trang Long, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Đến năm 2001, Tân Hiệp Phát gây dấu ấn trên thị trường đến nhờ sản phẩm nước tăng lực Number One.
Hàng loạt sản phẩm của Tân Hiệp Phát sau đó đã được người tiêu dùng biết tới như trà xanh không độ, trà thảo mộc Dr. Thanh, nước ép trái cây, sữa đậu nành.
Việc kinh doanh thuận lợi đã giúp Tân Hiệp Phát bứt tốc mạnh mẽ, trở thành ông lớn trong ngành nước giải khát Việt Nam.
Và trực tiếp cạnh tranh với các đối thủ lớn đến từ nước ngoài như Pepsi, Coca Cola.
Năm 2018, trong một buổi chia sẻ với truyền hình quốc tế, ông Trần Quý Thanh xác nhận Tân Hiệp Phát đang đạt doanh thu 500 triệu đô la Mỹ một năm với 4.000 công nhân đang làm việc.
Mục tiêu đến năm 2030 đạt doanh thu 3 tỷ usd.
Theo số liệu kinh doanh của Tân Hiệp Phát, năm 2014, Tân Hiệp Phát ghi nhận kết quả doanh thu khoảng 7.000 tỷ đồng.
Lãi trước thuế là 930 tỷ đồng và lãi sau thuế là 730 tỷ đồng.
Năm 2019, chỉ riêng nhà máy tại Bình Dương, doanh thu của Tân Hiệp Phát đạt 5.850 tỷ đồng.
Lãi sau thuế ở mức 1.554 tỷ đồng.
Tại thời điểm vào ngày 31 tháng 12 năm 2019, quy mô vốn chủ sở hữu của công ty chỉ là 648 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn lợi giữ lại chiếm phần lớn.
đạt hơn bốn trăm bảy mươi tám
mười hai tỷ đồng
Theo Bloomberg, năm 2019, ông Trần Quý Thanh đang tìm kiếm một đối tác chiến lược để có thể đầu tư 3 tỷ đô la Mỹ, giúp Tân Hiệp Phát trở thành một Red Bull tiếp theo trong khu vực.
Thời điểm đó, Tân Hiệp Phát kỳ vọng sẽ tăng doanh thu gấp đôi lên 1 tỷ đô la Mỹ trong vòng 5 năm tới và giá trị doanh nghiệp có thể đạt 5 tỷ đô la Mỹ.
Trước đó, theo Forbes, năm 2012, Tân Hiệp Phát đã từ chối đề nghị hợp tác với giá trị đầu tư.
Lên đến 2,5 tỷ đô la Mỹ từ Coca-Cola của Mỹ với lý do là hai bên có tầm nhìn khác nhau.
Nếu chấp nhận thương vụ M&A lịch sử đó, ông Trần Quý Thanh có lẽ đã lọt danh sách những người giàu nhất hành tinh của Forbes, từ trước cả tỷ phú đô la Mỹ Phạm Nhật Vượng.
Với sự xuất hiện trong Forbes Books từ năm 2018, ông Trần Quý Thanh được xem là gương mặt người Việt Nam sẽ nhanh chóng lọt top tỷ phú đô la Mỹ.
Mặc dù vậy, Tân Hiệp Phát chưa niêm yết trên sàn chứng khoán.
Tập đoàn Tân Hiệp Phát sở hữu 4 nhà máy sản xuất tại Bình Dương, Hà Nam, Chu Lai, Quảng Nam và Hậu Giang.
Cùng các pháp nhân thành viên như công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát, công ty trách nhiệm hữu hạn Number One Hà Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn Number One Chu Lai.
Mảng đồ uống của Tân Hiệp Phát tạo ra cả ngàn tỷ đồng lợi nhuận mỗi năm trong suốt một thời gian dài.
Giúp cho quy mô tài sản của doanh nghiệp tăng trong nhiều năm.
Tại thời điểm vào ngày 9 tháng 9 năm 2022, công ty Tân Hiệp Phát có vốn điều lệ là 1.706 tỷ đồng với các cổ đông.
Gồm các bà Phạm Thị Nụ nắm 54,49% vốn điều lệ, bà Trần Uyên Phương nắm 29,38% vốn điều lệ, bà Trần Ngọc Bích nắm 16,12% vốn điều lệ.
Tuy nhiên, đến ngày 22 tháng 9 năm 2022.
Vốn điều lệ đăng ký của Tân Hiệp Phát giảm còn 274 tỷ đồng, nhưng các tỷ lệ sở hữu của gia đình ông Thanh không thay đổi.
Trong nhiều năm qua, tập đoàn của ông Trần Quý Thanh được cho là mở rộng sang mảng bất động sản.
Trong khoảng thời gian từ 18 đến 24 tháng 4 năm 2024.
Có 10 công ty được thành lập với cùng vốn điều lệ là 1.500 tỷ đồng và cùng cơ cấu sở hữu là bà Trần Uyên Phương nắm giữ 99.
Bà Trần Ngọc Bích nắm giữ 0,05% và bà Phạm Thị Nụ nắm giữ
Đến ngày 14 tháng 5 năm 2019, thêm công ty cổ phần đầu tư và bất động sản Lộc Điền được thành lập với vốn điều lệ lớn hơn hẳn.
Đạt 3.830 tỷ đồng, nhưng cơ cấu sở hữu vẫn không thay đổi.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, có ít nhất 11 công ty có ngành nghề kinh doanh chính là bất động sản đã được thành lập với tổng vốn đăng ký điều lệ.
Lên tới 18.830 tỷ đồng.
Ông Trần Quý Thanh rất ít khi đứng tên sở hữu góp vốn trong các công ty thuộc hệ thống Tân Hiệp Phát.
Mà hầu hết do vợ ông là bà Phạm Thị Nụ và hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích đứng tên.
Bên cạnh những công ty có vốn tương đối lớn được thành lập gần đây, từ năm 2018 đến nay, gia đình ông Thanh cũng thành lập cả chục công ty khác.
Một số cái tên đáng chú ý như công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ.
Đầu tư Quang Vinh có vốn là 1.200 tỷ đồng. Công ty cổ phần đầu tư bất động sản Century Bay Đà Nẵng là 772 tỷ đồng.
Công ty cổ phần đầu tư và phát triển bất động sản TQT là 50 tỷ đồng.
Tuy nhiên, điều bất ngờ là chỉ vài tháng sau khi thành lập, vào tháng 8 đến tháng 9 năm 2019.
Hầu hết các công ty trong số này đã đột ngột công bố giải thể.
Cùng với lý do là không có dự án để đầu tư, phát triển và về việc duy trì hoạt động của doanh nghiệp.
Không có hiệu quả.
Sau khi cho ngưng hoạt động loạt doanh nghiệp thành lập năm 2019.
Thì sang năm 2021, 2022, Tân Hiệp Phát lại cho thành lập khoảng chục công ty mới.
Với vốn điều lệ vài trăm tỷ đồng mỗi đơn vị, tất cả đều hoạt động ngành nghề bất động sản.
Các doanh nghiệp này đều do các thành viên trong gia đình ông Thanh nắm vốn và làm đại diện pháp luật.
Trong đó phần lớn là do bà Trần Uyên Phương đứng tên.
Điều đáng nói, mảng bất động sản cũng chính là lĩnh vực ông Trần Quý Thanh.
Và con gái rơi vào vòng lao lý.
Theo thông tin từ Bộ Công an, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Bộ Công an giao cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra xác minh.
Giải quyết nội dung đơn của một số công dân trên địa bàn tp hcm và tỉnh Đồng Nai.
Tố cáo ông Trần Quý Thanh cùng các con gái là Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Và một số cá nhân khác đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, trốn thuế, cưỡng đoạt tài sản.
Làm các dự án bất động sản có trị giá đặc biệt lớn tại tỉnh Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh từ tháng 11 năm 2020.
Quá trình điều tra đến nay có đủ căn cứ xác định hành vi của ông Trần Quý Thanh.
Cùng các con gái là Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích đủ yếu tố cấu thành tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, quy định tại khoản 4 điều 175 Bộ luật hình sự.
Ngày 8 tháng 4 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã xác định quyết định khởi tố.
Bị can đối với ông Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Ngày 10 tháng 4 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Trần Quý Thanh.
Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích và tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc tại 9 địa điểm.
Đối với ba bị can. Các quyết định, lệnh của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn theo quy định của pháp luật.